Mực nước thượng nguồn sông Mekong đang ở mức thấp nhất trong lịch sử, thế nên đến thời điểm này.
Cánh đồng rốn lũ vùng Đồng Tháp 10, vùng Tứ Giác Long Xuyên vẫn đang cạn kiệt. Điều này khiến cho.
Nhiều hộ dân vùng rốn lũ châu thổ mất thu nhập từ nghề đánh bắt thủy sản trong mùa nước nổi.
Vào thời điểm này năm trước, lũ đã tràn đồng, người dân trên cánh đồng Tháp 10 của tỉnh Long An.
Vùng tứ giác Long Xuyên của tỉnh An Giang đã có thu nhập từ nghề đánh bắt thủy sản.
Con cá linh đặc sản từ biển hồ theo dòng nước lũ bơi về hạ nguồn vùng châu thổ. Các loại cá sông đua.
Nhau chạy lên đồng để sinh sản đã giúp cho hàng nghìn hộ dân có thu nhập mỗi ngày, không phải xa quê làm thuê kiếm sống.
Hiện mực nước trên các sông, kênh rạch còn ở dưới mặt ruộng nên mọi kế hoạch hành nghề đánh bắt thủy sản.
Của nhiều người dân vẫn đang chứa trong kho bên hiên nhà để chờ nước lũ về. Nhiều gia đình đã đầu tư công.
Cụ đánh bắt thủy sản cả chục triệu đồng, nhưng giờ không có nước nên đành để ở nhà, đi xa làm thuê kiếm sống. Tình trạng mà nước không có.

Nhìn cánh đồng phơi nắng.
Nước lũ chưa tràn đồng là câu chuyện buồn của người dân vùng hạ nguồn châu thổ.
Tuy nhiên, người dân vùng rốn lũ ở đồng bằng sông Cửu Long vẫn đang kỳ vọng lũ sẽ sớm về để giúp bà con kiếm thu nhập đầu tư cho vụ lúa đông xuân.